Tại Hưng Yên, cơ quan công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân hai nữ sinh tử vong tại ven đường thuộc địa phận xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ.
Cụ thể vào khoảng 22 giờ tối qua, tại khu vực thôn Hòa Mục, xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Người dân phát hiện hai cháu gái tử vong và cách đó có xe máy được cho là của hai nạn nhân.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường và đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bước đầu xác định hai cháu gái khoảng 14 tuổi, còn thông tin cho rằng hai cháu bé bị sát hại hay là tai nạn giao thông.
Thì phải đợi kết luận giám định pháp y và kết quả khám nghiệm hiện trường của cơ quan công an.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật khi có thông tin mới nhất về vụ việc này.